các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tễ liên quan đến các khu cách ly tập trung và vùng phong tỏa tại huyện Phù Yên. 9 trường hợp mới phát hiện có mã số bệnh nhân từ BN501823 đến BN50.
Trong đó có 4 bệnh nhân là chùm các ca bệnh cộng đồng tại bản Úm 2, xã Huy Thượng.
Đều trong vùng phong tỏa hoặc đã được đưa đi cách ly tập trung.
Năm bệnh nhân đi từ Bình Dương về, hiện đang trong khu cách ly tập trung huyện Phú Yên.
Các bệnh nhân này có nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng ở mức thấp do huyện Phù Yên đang trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên trong thời gian tới, những người làm cùng công ty.
Người ở cùng trong gia đình, người ở cùng trong phòng khu cách ly tập trung có khả năng nhiễm bệnh ở mức cao.
Nếu không bảo đảm giãn cách và thực hiện 5K nghiêm ngặt.
Từ ngày 21 tháng 7 đến đêm ngày 3 tháng 9, huyện Phú Yên đã ghi nhận 218 bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện 47 bệnh nhân f đã khỏi bệnh và ra viện.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị.
Đến đây thời lượng của chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.